Đến nay đã 36 ngày Việt Nam không có ca mắc COVID-19 mới trong cộng đồng. Hiện có gần 15.000 người cách ly chống dịch, tăng gần 2.000 người so với ngày 21 tháng 5. Đến thời điểm này, có 266 trong tổng số 324 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh, chiếm 82% tổng số ca bệnh COVID-19 ở nước ta.
Tám bệnh nhân còn lại đang được điều trị tại 9 cơ sở y tế tuyến trung ương và tuyến tỉnh.
Hiện bệnh nhân số 91 vẫn là ca nặng nhất và ngày hôm qua thì phổi của bệnh nhân đã cải thiện hơn.
Bác sĩ đang giảm dần các thông số ECMO để cho tập dần tự thở bằng phổi.
Sáng nay, đại diện Sở Y tế tỉnh Hậu Giang cho biết.
Người đàn ông về từ Campuchia tối qua đã có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 với SARS-CoV-2.
Đại diện Sở Y tế tỉnh Hậu Giang cho biết là khi phát hiện trường hợp một người đàn ông trú tại thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Trở về từ Campuchia thông qua cửa khẩu thuộc địa bàn tỉnh Đồng Tháp nhưng chưa được kiểm tra y tế.
Ngành y tế đã tiến hành xét nghiệm ngay trong đêm.
Kết quả lần thứ nhất vào lúc 1 giờ 30 phút sáng ngày 22 tháng 5 cho thấy là người này âm tính với SARS-CoV-2.
Sau khi có kết quả, lực lượng chức năng đã cho dỡ bỏ lệnh phong tỏa bến xe Vị Thanh và các khu vực có liên quan.
Trên địa bàn huyện Ủy Lắc, tỉnh Đắk Lắk vừa xảy ra sự việc voi của hợp tác xã du lịch quật một người đàn ông tử vong.
Nạn nhân là anh Idrim Quan, 32 tuổi, trú tại xã Giang Tao, huyện Lắc, tỉnh Đắk Lắc.
Được biết con voi này là của ông Đàng Năng Long, người sở hữu nhiều voi nhất Việt Nam.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 6 giờ 30 phút sáng ngày 22 tháng 5, anh.
Dream đến khu vực Hồ Lắc đưa voi đi tắm để phục vụ khách du lịch.
Tuy nhiên, trong lúc điều khiển voi thì bất ngờ voi quay đầu lại và húc vào người anh Dream nhiều cái khiến nạn nhân tử vong ngay tại chỗ.
Sau khi nhận được tin báo, công an huyện Lắc đã nhanh chóng triển khai lực lượng đến bảo vệ hiện trường.
Đồng thời phối hợp cùng người dân địa phương xua con voi này đi nơi khác để lực lượng pháp y khám nghiệm tử thi.
Sau khi lấy trộm xe ô tô, điều khiển xe gây tai nạn, sau đó không giải quyết được ổn thỏa vụ tai nạn.
Nên đối tượng đã bỏ trốn về quê.
Chiều qua, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã di lý đối tượng Lê Văn Thủy.
Trú tại huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An, từ tỉnh Nghệ An vào tỉnh Đắk Lắk để tiếp tục điều tra xử lý.
Trước đó vào tối ngày 7 tháng 5, Thủy phát hiện xe ô tô tải đang để trước nhà một người dân không có người trông coi.
Chìa khóa sơ cua vẫn còn trong buồng lái.
Thế vậy Thủy đã lấy chiếc xe ô tô và lái xe tẩu thoát.
Sau khi lấy trộm xe, đối tượng điều khiển xe chạy về hướng tỉnh Gia Lai rồi gây tai nạn ở địa phận tỉnh này.
Sau đó vì không giải quyết được ổn thỏa vụ tai nạn nên Thủy đã bỏ trốn về quê ở huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Sau khi xác định được vị trí lẩn trốn của đối tượng, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã ra Nghệ An để bắt giữ.
Quá trình điều tra, bước đầu Thủy khai nhận do nghiện ma túy nên đã nảy sinh ý định trộm cắp để lấy tiền sử dụng ma túy và tiêu xài cá nhân.
Mặc dù chưa có bằng lái xe, nhưng khi thấy chiếc xe tải đỗ bên đường, Thủy vẫn phá xe để lấy mang đi tiêu thụ.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm thành phố Hà Nội cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Phạm Thanh Bình.
Sinh năm 1984, trú tại phường Cát Linh, quận Đống Đa và Suông Sô Phan, sinh năm 1968, trú tại phường Định Công, quận Hoàng Mai.
Để làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong đó đối tượng Phạm Thanh Bình đã liên tiếp thực hiện.
Vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản với các thủ đoạn khác nhau nhưng đều liên quan đến hình thức vận chuyển hàng qua công ty giao nhận.
Theo tài liệu điều tra, đối tượng Phạm Thanh Bình trước làm việc cho một công ty chuyển phát nhanh trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cơ quan điều tra xác định chỉ trong vòng 2 tháng trước thời điểm bị bắt giữ, Bình đã liên tiếp thực hiện 3 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với các thủ đoạn khác nhau nhưng đều liên quan đến hình thức vận chuyển hàng qua công ty giao nhận.
Trong đó, vụ việc xảy ra vào ngày 30 tháng 3 vừa qua.
Bình đã lừa đảo chiếm đoạt cùng lúc 40 đơn hàng gồm điện thoại di động các loại và phụ kiện với tổng số tiền lên tới trên 500 triệu đồng.
Em đăng nhập vào cái tài khoản của nhân viên bên Shopee thì em vào đấy em tự kích nhà giao hàng thành công.
Giao hàng thành công xong thì một ngày sau nếu mà không có phản ánh gì đơn hàng đấy thì Shopee sẽ chuyển tiền vào tài khoản của em.
Theo cơ quan công an, quá trình làm việc tại công ty chuyển phát nhanh, đối tượng cũng đã nắm bắt được phương thức, cách thức làm việc.
Thời gian giao nhận hàng giữa bưu tá với người gửi hàng và giữa bưu tá với người nhận hàng và nắm bắt được cách thức đặt mật khẩu tài khoản.
Quản lý giao nhận hàng của các bưu tá trong công ty.
Nhận thấy sơ hở nên Bình đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua các đơn hàng mà công ty nhận chuyển phát thu hộ từ sàn thương mại điện tử Shopee.
Quá trình chuyển đến địa điểm đó thì đối tượng đã lợi dụng cái việc là biết được cái mật khẩu và cái tài khoản của cái nhân viên vận chuyển.
Thì đã tích vào, đã đăng nhập vào cái tài khoản đó và tích vào cái việc rằng là người mua đã nhận hàng và thanh toán tiền.
Thì khi đó thì bên công ty bên bên trong thương mại điện tử và bên công ty vận chuyển là xác nhận là đã nhận được tiền rồi.
Đấy, đối tượng đã lợi dụng việc đấy thì lại chuyển tiền vào tài khoản của đối tượng.
Ngoài những vụ việc trên, đối tượng Bình cùng với đối tượng Suông Sophan cũng đã thực hiện một vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản khác.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra mở rộng theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn vừa bắt giữ một đối tượng mua bán vũ khí quân dụng trên địa bàn.
Vào ngày 20 tháng 5, Công an huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn phát hiện Nguyễn Công Nghĩa, trú tại thôn Phiên Luông, xã Đại Đồng, huyện Tràng Định.
Điều khiển xe mô tô có biểu hiện nghi vấn. Tiến hành kiểm tra, phát hiện bên trong có một khẩu súng quân dụng.
Qua khai thác, Nghĩa khai nhận vào khoảng tháng 2 năm 2018, trên đường đi chợ xã Tân Minh, nhìn thấy bên cạnh đường có bao tải dứa, bên trong chứa khẩu súng này nên mang về nhà cất giữ.
Đến ngày 20 tháng 5, do cần tiền mua ma túy sử dụng nên mang khẩu súng đi bán thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Say rượu, nhớ lại mâu thuẫn cách đây 7 năm, liền ra tay sát hại nạn nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa di lý đối tượng gây án về trụ sở để tiếp tục điều tra làm rõ.
Đó là Lý Văn Lình, trú tại xã Cư Ni, huyện Eka, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 10 tháng 5, sau khi uống rượu cùng với một số người bạn tại nhà, Linh cùng một người bạn đi đến cây cầu trong thôn thì tiếp tục gặp một đám bạn đang uống bia nên đã ngồi chơi.
Lúc này có anh Nguyễn Công Minh, trú tại xã Eka Mút, huyện Eka, chạy xe máy đi đến và dừng lại đây.
Thì Lình nhận ra anh Minh là người có mâu thuẫn cách đây hơn 7 năm trước với mình.
Sẵn có men rượu trong người, Linh đến gây sự với anh Minh rồi lao vào đánh nhau.
Do bị mọi người can ngăn nên Lình càng bực tức và tiếp tục chạy về nhà lấy một con dao nhọn dài khoảng 30 cm trở lại tìm anh Minh.
Trong lúc xô xát, Lình dùng dao đâm hai nhát vào người làm anh Minh gục tại chỗ và tử vong sau đó.
Linh cũng đã ra cơ quan công an đầu thú cùng con dao gây án.
Công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội đang điều tra xác minh vụ tai nạn giao thông xảy ra vào khoảng 6 giờ 20.
Phút ngày 17 tháng 5 vừa qua, tại đường vành đai 3 trên cao hướng đi cầu vượt Mai Dịch thuộc phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy.
Nạn nhân là một nam thanh niên khoảng 35 tuổi, trên ngực có hình xăm dòng chữ Family Forever.
Mặc quần đùi màu đen, áo phông cộc tay có cổ màu xanh, chân đi dép lê Adidas màu đen.
điều khiển xe mô tô nhãn hiệu honda dream biển số ba mươi f chín mươi nghìn bảy trăm bảy mươi bảy
Công an quận Cầu Giấy đề nghị ai biết thông tin về người nhà nạn nhân hoặc thông tin liên quan đến vụ tai nạn giao thông trên.
Liên hệ đồng chí Phạm Văn Tú, cán bộ điều tra, đội điều tra tổng hợp công an quận Cầu Giấy.
địa chỉ số sáu mươi hai nguyễn văn huyên nghĩa đô cầu giấy hà nội số điện thoại chín trăm bảy mươi sáu bốn trăm chín mươi chín hai trăm ba mươi ba